Chi hội Văn học Nghệ thuật các dân tộc thiểu số Việt Nam Chi hội Hà Nội vừa tổ chức đại hội lần thứ 9 nhiệm kỳ hai nghìn.
Trong đại hội, ban chấp hành khóa mới đã được bầu ra bao gồm 7 thành viên.
Chi hội Văn học Nghệ thuật các dân tộc thiểu số Việt Nam thành phố Hà Nội là nơi tập hợp các hội viên công tác và cư trú tại thủ đô.
Với tổng số hội viên là 162 người.
Trong đó các hội viên tri hội hoạt động trong nhiều lĩnh vực như quản lý văn hóa, công tác dân tộc, báo chí, xuất bản, giáo dục.
Trong những năm qua, các hội viên luôn nỗ lực, cố gắng, nhiệt tình, say mê sưu tầm, nghiên cứu, sáng tác nhiều tác phẩm chất lượng cao.
Nhiệm kỳ 2014-2019, tri hội đã đạt được những kết quả nhất định, ghi dấu ấn trên tất cả các phương diện như hoạt động sáng tác và quảng bá tác phẩm.
Sưu tầm văn nghệ dân gian, âm nhạc, nhiếp ảnh, hội họa.
Đại hội đã nhất trí bầu Ban chấp hành khóa mới gồm 7 đồng chí, trong đó có 2 đồng chí có số phiếu bằng nhau 58 trên 58, đồng chí Mã Thế Anh và đồng chí Ngân Trải.